Thưa quý vị, liên quan đến vụ án vận chuyển 34 bánh ma túy từ Lào về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
Là Vương Văn Đức và Lã Thị Tuyết cùng chú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 20 h ngày 25 tháng 6, tại đường tuần tra biên giới Việt Nam và Lào.
Thuộc địa bàn thôn Lệch, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã bắt quả tang hai đối tượng Đức và Tuyết.
Đang vận chuyển 34 bánh ma túy từ Lào về Việt Nam.
Hai đối tượng này khai nhận đó là heroin và vận chuyển thuê cho một đối tượng khác.
Với tiền công là 340 triệu đồng.
Qua giám định thì 34 bánh ma túy là loại heroin có trọng lượng hơn 11 kg.